Theo thông tin mới nhất từ người phát ngôn của hãng hàng không Yeti Airlines, toàn bộ 72 người trên chiếc máy bay chở khách ATR 72 của hãng này bị rơi ở vùng Pokhara, miền trung Nepal trong ngày 15 tháng 1 đều đã thiệt mạng.
Người phát ngôn của EST Airlines nêu rõ, không còn ai sống sót sau vụ rơi máy bay.
Theo cơ quan hàng không dân dụng Nepal CAAN cho hay, nhà chức trách mới tìm thấy 68 thi thể tại hiện trường.
Nhiều thi thể trong số này đã không thể nhận dạng, trong khi 80% máy bay đã bị lửa thiêu trụi.
Trong khi đó, người phát ngôn của sân bay Nepal cho biết chiến dịch tìm kiếm đang tạm dừng do trời tối và sẽ được nối lại vào ngày 16 tháng 1.
Trước đó sáng ngày 15 tháng 1, máy bay ATR 72 của hãng hàng không Yeti Airlines khởi hành từ thủ đô Kathmandu đã rơi xuống vực sâu ở thị trấn Pokhara, miền trung Nepal và vỡ thành nhiều mảnh.
Cơ quan hàng không dân dụng Nepal cho biết, trước khi rơi, tổ lái đã cố liên lạc với sân bay từ hẻm Seti.
Vào lúc 10 giờ 50 phút theo giờ địa phương, tức 12 giờ theo giờ Việt Nam. Chiếc máy bay chở 68 hành khách cùng 4 thành viên phi hành đoàn, trong đó có 15 người nước ngoài.